Thưa quý vị, sau vụ việc nước sạch sông Đà bị nhiễm bẩn, vấn đề xử lý nước sạch tại các nhà máy nước đang được đông đảo người dân và các cơ quan chức năng quan tâm theo dõi.
Đáng chú ý, trong khi phân khúc nhà ở cao cấp đang xây dựng quá nhiều thì phân khúc nhà ở giá rẻ lại thiếu hụt nghiêm trọng, mặc dù nhu cầu rất cao, gây mất cân đối trên thị trường bất động sản.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Theo Tổng cục Thống kê, dự báo sản lượng tiêu thụ thịt lợn từ nay đến Tết sẽ tăng, lượng thịt lợn được các doanh nghiệp nhập khẩu về Việt Nam đang tăng mạnh, đặc biệt tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, tính từ đầu năm đến giữa tháng 10 năm 2019, tổng sản lượng thịt lợn nhập từ Brazil nhiều nhất với 5.685 tấn, kim ngạch nhập khẩu 11,408 triệu đô la Mỹ.
Tiếp đến là Ba Lan với sản lượng nhập khẩu là 1.494 tấn.
Lượng thịt lợn nhập từ thị trường Mỹ là 1.109 tấn, từ Tây Ban Nha là 198 tấn và từ Bỉ là 346 tấn.
Trong thời gian qua, câu chuyện về nước sạch luôn nhận được sự quan tâm hàng đầu của người dân và các cấp ngành quản lý.
Quy trình xử lý nước sạch đảm bảo nguồn nước sinh hoạt an toàn cho người dân đang là vấn đề cần phải giám sát chặt chẽ tại các nhà máy nước.
Sau nhiều năm không có nước sạch, 3 tháng nay, người dân xã Trung Màu, huyện Gia Lâm, Hà Nội đã được sử dụng nước với chất lượng bảo đảm.
Tuy nhiên, sự việc nước nhiễm dầu tại nhà máy nước sông Đà vừa qua một lần nữa làm dấy lên nỗi lo lắng trong dân về quy trình sản xuất nước sạch hiện nay.
Vừa qua cũng ảnh hưởng cái vấn đề nhà máy nước sông Đà có ảnh hưởng thì dao động của người dân chúng tôi cũng nghĩ rằng là về mặt chất lượng môi trường làm thế nào cho nó đảm bảo chung, không cứ gì là ở sông Đà. Quan trọng và cấp.
Tuy nhiên, công tác kiểm định nước sinh hoạt dường như vẫn bị thả nổi với chất lượng nước được công bố một chiều từ phía nhà máy.
Người dân chưa thể giám sát chất lượng mà chỉ có thể quan sát qua màu sắc, mùi vị.
Đối với nhân dân tôi sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Với hộ dân trong quá trình sử dụng nước thì phải thường xuyên gọi là quan tâm đến cái hệ thống của mình.
Và trong quá trình sử dụng nước sạch ấy, thì thấy có biểu hiện gì liên quan sức khỏe, có nghi vấn gì chẳng hạn.
Thì báo cáo luôn với cơ quan y tế hoặc cơ quan chính quyền để chúng tôi sẽ cùng.
Cơ quan chức năng về để kiểm nghiệm lại cái nguồn nước đó.
Tại Hà Nội, gần 3 triệu người dân đang thiếu nước sạch.
Vì vậy, quy trình xử lý nước sạch bảo đảm nguồn nước sinh hoạt an toàn cho người dân.
Đang là vấn đề buộc các doanh nghiệp phải thực hiện.
Tôi đã mời nhà thầu công nghệ từ Đức đến để tiến hành nghiên cứu, thiết kế và đưa ra cái dây chuyền công nghệ.
Và kiểm soát chất lượng nước từ giai đoạn bơm nước thô và hồ sơ lắng và các dây chuyền xử lý.
Trong quá trình thiết kế thì chúng tôi cũng tiến hành thiết kế và lắp đặt hệ thống kiểm soát chất lượng nước online.
Có thể kiểm soát 24/7.
Công tác kiểm soát chất lượng nước chúng tôi có phòng thí nghiệm tiêu chuẩn.
Có thể kiểm soát được chất lượng nước 15 chỉ tiêu A theo quy chuẩn của Bộ Y tế.
Chúng tôi không kiểm soát ở cái bước cuối cùng mà chúng tôi kiểm soát từng bước một trong cái dây chuyền xử lý.
Để người dân có thể hoàn toàn yên tâm vào nguồn nước sinh hoạt.
Chính quyền các cấp, ngành chức năng cần quan tâm hơn nữa đến công tác xét nghiệm.
Đánh giá chất lượng nước sinh hoạt trên địa bàn, đồng thời công bố các chỉ số.
Kết quả xét nghiệm công khai, rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân biết và yên tâm sử dụng nước sinh hoạt.
Trong chiến lược phát triển nhà ở quốc gia đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2050.
Chính phủ đặt trọng tâm đẩy mạnh phát triển quỹ nhà ở dành cho người có thu nhập trung bình và thấp.
theo đó đến năm hai nghìn hai mươi
Cần khoảng 12 triệu m hai nhà ở giá rẻ.
Tuy nhiên, diện tích nhà ở giá rẻ mới chỉ đạt được hơn 4 triệu mét vuông.
Điều này cho thấy nhiều bất cập.
Theo quy ước hiện nay, nhà giá rẻ phải có giá bán dưới 25 triệu đồng một mét vuông.
Khi nguồn cung ít, doanh nghiệp phải tăng giá bán để bù lấp chi phí.
Khiến nhà giá rẻ bị đẩy sang phân khúc cao hơn.
Có nghịch lý xảy ra là mặc dù doanh nghiệp được vay vốn ưu đãi của nhà nước.
Để phát triển nhà ở giá rẻ, nhưng khi bán sản phẩm thì doanh nghiệp được quyền định giá riêng. Vì.
Chính sách phát triển nhà ở giá rẻ theo cơ chế thị trường, cân đối với phân khúc nhà cao cấp đang xây dựng tràn lan.